Đánh vào tâm lý chung của các bậc làm cha mẹ, trên thị trường hiện nay có rất nhiều loại thực phẩm chức năng, vitamin để bổ sung cho thai kỳ.
Tuy nhiên, việc sử dụng không đúng cách, lạm dụng các loại thực phẩm này đôi khi lại dẫn đến những hậu quả khôn lường.
Nhìn đứa con gái nhỏ mới 19 tháng tuổi nhưng đã phải chịu đựng sự đau đớn từ những chiếc kim châm cứu chằng chịt trên người.
Ân hận, xót xa, nhưng người mẹ này cũng không còn đủ nước mắt để khóc.
Khi mang thai, chỉ cần nghe ai mách thuốc bổ gì là chị đều uống, những mong thai nhi được khỏe mạnh.
Theo các bác sĩ, Ngọc bị bại não là do khi sinh ra, hộp sọ còn quá bé mà thóp đã liền.
Kín sớm nên não bị chèn ép, không phát triển được.
Nguyên nhân được phỏng đoán là do mẹ đã bổ sung quá nhiều vitamin D và canxi khi mang thai.
Qua nhiều năm chúng tôi để ý thấy đấy thì có thấy có hình như có phải là có sự liên quan giữa cái việc mẹ lạm dụng các thuốc vitamin D3, vitamin D2 và canxi từ lúc mang thai.
Chính vì uống quá nhiều, uống kéo dài, uống liều cao và không theo sự chỉ dẫn nào cả.
Cứ uống, cứ đi tự ý ra ngoài hiệu thuốc mua về.
Thế là hậu quả là các con bị như thế.
Trước đây, bại não là những tổn thương não gặp ở trẻ dưới 5 tuổi mà nguyên nhân gây bệnh chủ yếu là do nhiễm trùng hoặc suy dinh dưỡng.
Thế nhưng gần đây, thừa quá nhiều dinh dưỡng cũng có thể trở thành một trong những nguyên nhân dẫn đến căn bệnh này.
Vì ai cũng nghĩ là uống vitamin là tốt, cứng xương các thứ nên là cũng không nghĩ là hậu quả như bây giờ đâu.
Biết do mình uống thuốc quá nhiều là cũng là một sai lầm.
Giờ ảnh hưởng đến cả con cái, cả sau này còn đời con.
Nên là cũng hối hận.
Vitamin D và canxi sử dụng lạm dụng trong thời kỳ bào thai có thể làm cho xương sọ của các bào thai thai nhi.
Nó bị cốt hóa sớm quá.
Nó đóng xương sớm, cho nên khi đẻ ra là các khớp sọ đã liền kín hết rồi và không có thóp nữa.
Cho nên não không phát triển và gây ra bại não cho các cháu.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, hiện nay trên thị trường có rất nhiều loại thực phẩm chức năng.
Vitamin được bày bán để bổ sung trong quá trình mang thai.
Tuy nhiên, tất cả các loại thuốc, thực phẩm chức năng khi sử dụng đều nên có sự tư vấn của bác sĩ.
Để có thể bảo đảm thai nhi được phát triển đầy đủ.
Và an toàn.